Trong không khí thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Tại xã Lưu Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã trao 70 xuất quà cho cựu chiến binh bộ đội Trường Sơn, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến và các cháu học sinh vượt khó học giỏi.
Tại buổi gặp, đại diện Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam khẳng định.
Những đóng góp to lớn của các cựu chiến binh, bộ đội Trường Sơn, cựu thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến tỉnh Nghệ An, góp phần làm nên con đường Trường Sơn huyền thoại.
Trở về với đời thường, các cựu bộ đội Trường Sơn xứ Nghệ vẫn khắc ghi lời Bác dạy.
Phấn đấu vươn lên trong lao động, sản xuất, là tấm gương cho con cháu noi theo.
Phát huy tinh thần yêu nước, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Tại đây, đoàn công tác đã trao tặng 70 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho các gia đình cựu bộ đội Trường Sơn và các cháu học sinh nghèo vượt khó của xã Lưu Sơn.
Tặng một sân chơi thiếu nhi trị giá 30 triệu đồng cho xã Lưu Sơn.